Các nhà thầu đang huy động lực lượng, phương tiện khẩn trương hoàn thành các hạng mục còn lại để đưa công trình cầu Giao Thủy vào hoạt động trong dịp kỷ niệm 20 năm ngày tái lập tỉnh và 42 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Nam.
Cầu Giao Thủy đưa vào sử dụng sẽ chấm dứt cảnh đò ngang cách trở, tạo thuận lợi cho người dân vùng trung du phía Tây của tỉnh tiếp cận với các huyện đồng bằng, đồng thời góp phần đánh thức tiềm năng, lợi thế, tạo ra bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội ở khu vực phía Tây của tỉnh.
Cầu Giao Thủy bắc qua sông Thu Bồn được chính quyền Sài Gòn xây dựng trước năm 1975 và bị hư hỏng sập đổ. Hơn 40 năm qua, hàng ngày nhân dân các huyện Nông Sơn, Quế Sơn, Duy Xuyên và Đại Lộc phải đi lại bằng đò ngang rất khó khăn và mất an toàn.
Được sự đầu tư của nhà nước, dự án cầu Giao Thủy được khởi công xây dựng vào cuối tháng 3 năm 2015. Sau 2 năm thi công, đến nay cầu Giao Thủy đã được xây dựng xong, người dân hai bên bờ sông bày tỏ niềm phấn khởi.

Của người dân là sẽ được là thuận tiện hơn và kinh tế của bà con nông dân hai bên cây cầu là phát triển tốt đẹp hơn.
Cầu Giao Thủy được xây dựng theo tiêu chuẩn cầu bê tông cốt thép dự ứng lực.
Chiều dài cầu hơn 1 km, rộng 12 m, gồm 21 nhịp với tổng vốn đầu tư hơn 800 tỷ đồng.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng tỉnh Quảng Nam, hiện nay các nhà thầu đang khẩn trương thi công hoàn thiện các hạng mục còn lại.
Để đưa công trình vào sử dụng vào cuối tháng 3 này nhằm chào mừng kỷ niệm 20 năm ngày tái lập tỉnh.
Và kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Nam.
Đến giờ phút bây giờ thì hầu hết là tất cả các nhà thầu đã tập trung toàn bộ máy móc nhân lực.
Tiến độ thì đã vạch ra rồi, thì các nhà thầu cam kết là sẽ hoàn thành sớm trước ngày 24 tháng 3.
Công trình đưa vào sử dụng không chỉ tạo thuận lợi cho người dân các huyện Nông Sơn, Quế Sơn, Duy Xuyên, Đại Lộc.
Tiếp cận với các huyện đồng bằng của tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Mà còn góp phần đánh thức tiềm năng, tạo ra bước chuyển mới trong phát triển công nghiệp, dịch vụ, du lịch.
Ở vùng Trung Du phía Tây tỉnh Quảng Nam và các vùng phụ cận.